Với mục đích tập hợp, đoàn kết, hỗ trợ hội viên trong các hoạt động nghiên cứu khoa học, trao đổi kinh nghiệm, giao lưu, hợp tác để cập nhật kiến thức, kinh nghiệm, các tiến bộ mới của di truyền học ứng dụng trong y học, ngày 4 tháng 7 tại Hà Nội, Hội Di truyền học của Việt Nam đã tổ chức đại hội lần thứ nhất. Tại đại hội, nhiều tham luận có ý nghĩa khoa học cao và những.
hội di truyền học của việt nam đã tổ chức đại hội lần thứ nhất
hội di truyền học của việt nam đã tổ chức đại hội lần thứ nhất